Những ngày cuối tháng 9 này, 24 hộ dân tại xóm Tân Định, tỉnh Phú Yên trở nên vui nhộn hơn bao giờ hết.
Những trụ điện kéo từng mét dây đầu tiên đã về đến trước cửa từng nhà trong niềm hân hoan phấn khởi của bà con nhân dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Hòa Tân Tây, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Bà Lê Thị Đông đã chuẩn bị đầy đủ các thiết bị điện để sẵn sàng đấu nối vào đồng hồ điện hệ thống lưới quốc gia.
Mặc dù ngành điện mới đang trồng trụ kéo đường dây hạ áp.
Không chỉ vậy, nhiều gia đình cũng đã tính đến sắm sửa đồ dùng sinh hoạt đắt tiền và lên phương án sản xuất, kinh doanh khi đóng điện hệ thống.
Ước mơ hơn 30 năm nay đang dần thành hiện thực. Sáng lên thì mình mua tơ, rồi là mua nồi điện, nấu cơm ấy, rồi mua bếp ga rồi mình nấu, nói chung là cái gì mình.
Để có được công trình mà người dân coi như là công trình thế kỷ này.
Ngành điện Phú Yên đã phải tính toán tiết kiệm được gần 2 tỷ đồng từ các công trình khác.
Xây dựng mới 2 km đường dây trung áp, gần 1 km đường dây hạ áp và một trạm biến áp 100 kV.
Việc làm ý nghĩa đáng ghi nhận trên đã nói lên tinh thần tiết kiệm, chống lãng phí.
Chung tay cùng với nhà nước trong xây dựng nông thôn mới và an sinh xã hội của ngành điện Phú Yên và điện lực miền Trung.
Là cái khu kinh tế mới và hiện nay trong một thời gian dài chưa có điện, thì thông qua cái dự án này thì.
Sẽ cung cấp điện cho người dân không chỉ là ánh sáng sinh hoạt mà còn phục vụ sản xuất cho người dân trên địa bàn khu vực.
Dự kiến của chúng tôi thì là trong cái tháng 10 của năm 2018 này sẽ đóng điện để cấp điện cho bà con.
Xóm Tân Định là khu kinh tế mới được thành lập từ năm 1998 với 24 hộ gia đình sinh sống, chuyên sản xuất nông nghiệp.
Xóm nằm biệt lập, cách trung tâm xã Hòa Tân Tây hơn 7 km.
Việc đóng điện vào tháng 10 tới không chỉ đáp ứng kỳ vọng của người dân mà còn là điều kiện bảo đảm đạt tiêu chí số 4 về điện.
Trong chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới ở vùng quê còn lắm khó khăn này.